Tự nhận là bác sĩ, nhân viên y tế rồi gọi điện tư vấn dinh dưỡng, bán hàng online, lập các trang web hay sử dụng mạng xã hội để lừa gạt người dân mua thực phẩm chức năng.
Tình trạng này hiện đang diễn ra ở nhiều nơi, gây không ít bức xúc cho người dân và cả các y bác sĩ khi uy tín danh dự của họ đang bị chịu ảnh hưởng nặng nề.
Cách đây không lâu, chị Ngọc nhận được một cuộc điện thoại từ một người tự xưng là nhân viên của Viện Dinh dưỡng Quốc gia, gọi điện để tư vấn về chế độ dinh dưỡng trong mùa dịch.
Tuy nhiên sau một hồi thì người này cho biết là Viện Dinh dưỡng đang có chương trình giảm giá các sản phẩm thuốc bổ, thực phẩm chức năng, nếu người mua đồng ý thì sẽ giao hàng tận nơi. Mấy hôm trước ấy, có người gọi điện thoại đến bảo là giới thiệu là người ở bệnh viện dinh.
Dưỡng. Sau một hồi tư vấn thì là bảo là mời mua một số thực phẩm chức năng, nên là tôi hỏi xem có phải là đúng như thế.
Liên hệ với Viện Dinh dưỡng Quốc gia, đơn vị này cho biết là rất bức xúc với tình trạng giả mạo nhân viên của viện nhằm mục đích bán hàng trục lợi.
Viện Dinh dưỡng không hề có nhân viên nào gọi điện tư vấn và chưa bao giờ mời chào mua thuốc hay thực phẩm chức năng.
Không phải chỉ trong mùa dịch mà trước đó nhiều bệnh nhân đến khám đã than phiền với cái bác sĩ của chúng tôi là có rất nhiều các cái nhân viên gọi điện tự nhận là của bác sĩ của Viện Dinh dưỡng Quốc gia, Viện
Để tư vấn giới thiệu sản phẩm. Chúng tôi khẳng định là Viện Dinh dưỡng không có triển khai các chương trình như thế và không có bao giờ giới thiệu mua bán sản phẩm online.
Trên mạng xã hội, hàng loạt các trang fanpage, trang cá nhân giả mạo bác sĩ được lập ra rồi chủ động nhắn tin bán hàng.
Thậm chí các đối tượng còn cho biết đang có chương trình tặng quà miễn phí nhằm dụ dỗ người mua.
Hiện nay viện của chúng tôi chỉ có một trang web duy nhất là viendinhduong.vn và một số các bác sĩ có thể dùng mạng xã hội.
Nhưng các bác sĩ không bao giờ giới thiệu hoặc chào hàng mua bán các sản phẩm online.
Khi có các nhu cầu, tốt nhất là người dân hãy đến các cơ sở y tế, nhất là viện dinh dưỡng.
Để được các bác sĩ của chúng tôi thăm khám và đưa ra các lời khuyên phù hợp nhất để chúng ta có một sức khỏe tốt.
Chứ không thể mua bán các sản phẩm không rõ nguồn gốc, không biết rõ bác sĩ đấy là có đúng là của cơ sở y tế hay không.
Tình trạng giả mạo cơ sở y tế, mạo danh bác sĩ để bán hàng.
Đang làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của bệnh viện, nhân viên y tế.
Đó là chưa kể đến chất lượng sản phẩm mà các đối tượng kinh doanh cũng không có gì là bảo đảm.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật sẽ được xử lý theo đúng quy định.